các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, Tổng thống Nga không nói rõ đây là ý kiến của chuyên gia nào.
Vaccine sống là loại vaccine sử dụng virus đã suy yếu hoặc đã được làm giảm độc lực.
Có thể kích hoạt phản ứng miễn dịch của cơ thể để tạo ra kháng thể bảo vệ.
Các loại vaccine như sởi, quai bị, rubella và sốt vàng da đều là vaccine chứa virus được làm yếu đi.
Dữ liệu ban đầu từ Nam Phi, quốc gia đầu tiên báo cáo biến chủng Omicron cho thấy.
Biến chủng mới có thể gây bệnh nhẹ hơn so với các chủng trước đó.
Một nghiên cứu trên 166 bệnh nhân tại các bệnh viện ở huyện Tshwane, tỉnh Gauteng, tâm chấn của đợt bùng phát Omicron.
Ghi nhận tại bệnh nhân nhiễm biến chủng mới trẻ hơn so với những làn sóng trước đây và cũng ít cần thở oxy hơn.
Tuy nhiên, giáo sư miễn dịch học Eleanor Riley tại Đại học Edinburgh cho rằng để Omicron lây lan không kiểm soát không phải là chiến lược hợp lý.
Đặc biệt nếu biến chủng này có khả năng né tránh vaccine, dù giả thuyết này chưa được chứng minh.
Tổng thống Putin có thể đúng nếu biến chủng này thực sự gây triệu chứng rất nhẹ.
Nhưng với thông tin hiện có, để nó lây lan tràn lan là cách làm rủi ro mà chúng ta không nên thực hiện.
Bà cho hay thêm rằng nếu hiệu quả bảo vệ từ vaccine bị suy giảm do Omicron, mọi thứ sẽ trở nên tồi tệ hơn rất nhiều.
Bình luận của Putin được đưa ra sau khi giám đốc khu vực châu Á của Tổ chức Y tế Thế giới WHO Hans Kluge.
Cảnh báo lệnh cấm đi lại sẽ không giúp ích được gì nhiều nếu chống lại Omicron vì biến chủng.
Đã ở khắp mọi nơi, hiện biến chủng Omicron đã xuất hiện tại hơn 50 quốc gia trên thế giới, trong đó có Nga.
Bên cạnh đó, một quan chức cấp cao của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Chưa có dấu hiệu nào chứng minh Omicron gây triệu chứng nặng hơn các biến thể trước, cũng như né được vaccine.
Các dữ liệu sơ bộ không cho thấy biến thể Omicron nghiêm trọng hơn, mà trên thực tế còn biểu hiện điều ngược lại.
Tiến sĩ Michael Ryan, giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO cho biết.
Tuy nhiên, ông Ryan cũng nhấn mạnh đây mới chỉ là những dữ liệu ban đầu.
Và cần có thêm thời gian nghiên cứu về biến thể mới trước khi đưa ra kết luận chắc chắn.
Vị quan chức còn nhận định các loại vaccine COVID-19 hiện nay.
Dù có thể kém hiệu quả hơn trong việc kháng lại Omicron.
Song cũng không có dấu hiệu nào cho thấy biến thể này hoàn toàn né được hiệu quả bảo vệ từ vaccine.
Những loại vaccine hiện tại vẫn có hiệu quả với mọi biến thể, giảm nguy cơ bệnh trở nặng và nhập viện.
Chuyên gia dịch tễ 56 tuổi cho biết, đề cập tới các dữ liệu ban đầu ở Nam Phi.
Ông cũng nhấn mạnh, trong cuộc chiến chống lại.
Tất cả các biến thể của virus corona, vũ khí tốt nhất chúng ta đang có ở thời điểm hiện tại vẫn là tiêm phòng.
Cũng theo tiến sĩ Ryan, bất kể biến thể mới nào xuất hiện đều có xu hướng dễ lây lan hơn.
Vì phải cạnh tranh với các biến thể trước đó.
Ông dự báo Omicron sẽ dần thay thế Delta để trở thành biến thể thống trị trên toàn cầu.
Ông cũng cho rằng các loại vaccine COVID-19 hiện tại chỉ nhằm mục đích ngăn không cho bệnh trở nặng.
Chứ không thể bảo vệ hoàn toàn khỏi virus.
Nên người từng mắc COVID-19 bị nhiễm Omicron.
Với những triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng sẽ ít được quan tâm hơn.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh các biến thể dù mới đến đâu thì về bản chất chúng vẫn mang mầm bệnh của COVID-19.
Cho nên, các biện pháp đối phó với dịch bệnh như tiêm chủng, đeo khẩu trang, giãn cách xã hội sẽ không phải thay đổi.
Virus không thay đổi bản chất, nó có thể lây lan mạnh hơn nhưng không thay đổi hoàn toàn cuộc chơi.
Quy tắc vẫn là như vậy, tiến sĩ Ryan lưu ý.
Ngày hôm qua, Nga và Nepal thông báo đã ghi nhận các ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Theo giới chức y tế Nga, đã có 10 người trở về từ Nam Phi có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có hai người nhiễm biến thể Omicron.
Tuần trước, Tổng thống Vladimir Putin đã yêu cầu chính phủ chuẩn bị kế hoạch phòng chống sự lây lan của biến thể Omicron.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì cung cấp thuốc men, oxy và giường bệnh.
Cùng ngày, Bộ Y tế Nepal thông báo nước này đã ghi nhận hai ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Gồm một người nước ngoài 66 tuổi nhập cảnh Nepal trước đó và một bệnh nhân.
Tuổi có tiếp xúc gần với người nước ngoài trên.
Hiện tại cả hai bệnh nhân đang được cách ly và đang được theo dõi sức khỏe.
Lực lượng chức năng đã truy vết được 66 người có tiếp xúc với hai bệnh nhân trên.
Và tất cả những người này có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bộ Y tế Nepal không thông báo quốc tịch của các bệnh nhân.
Hôm ngày 3 tháng 12, chính phủ Nepal đã cấm nhập cảnh đối với các hành khách đến từ 8 quốc gia châu Phi.
Và đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc nhằm ngăn sự lây lan của biến thể Omicron.
Cho đến nay, biến thể Omicron đã được phát hiện.
Và lây lan ở hơn 40 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Một trong những quan chức y tế hàng đầu của Nga cảnh báo rằng.
Khả năng lây lan virus của một bệnh nhân sau khi nhiễm COVID-19 có thể kéo dài hơn 3 tháng.
Tuyên bố trên được bà Anna Popova, người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát.
Việc bảo vệ người tiêu dùng và sức khỏe người dân Nga đưa ra trong bối cảnh.
Số ca mắc mới và số bệnh nhân tử vong ở nước này tăng mạnh.
Bà Popova trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo chí cho biết.
Theo những gì chúng tôi quan sát được.
Virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cơ thể người nhiễm trong 80 ngày.
Thậm chí hơn 100 ngày.
Bà cũng chia sẻ thêm.
Nghiên cứu mới nhất của chúng tôi đã cho thấy điều này.
Và tất nhiên sẽ không có bác sĩ nào gạch bỏ một bệnh nhân ra khỏi danh sách theo dõi.
Của mình khi khỏi bệnh.
Vì những người này sẽ tiếp tục trở thành mối nguy hiểm.
Với nguy cơ lây lan virus cho người khác.
Người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng.
Và sức khỏe người dân Nga, giải thích thêm rằng.
Thời gian ủ bệnh là 14 ngày.
Có nghĩa là các triệu chứng sẽ xuất hiện muộn nhất 2 tuần sau khi nhiễm.
Chính vì vậy, bà Popova cho rằng.
Điều rất quan trọng nhất là những người đã tiếp xúc với các bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Phải được theo dõi kỹ trong thời gian đó để chắc chắn rằng họ có nhiễm virus hay không.
Bà Popova nhấn mạnh.
Nếu ai đó đã bị nhiễm bệnh thì bác sĩ của họ sẽ xác định họ cần cách ly ở nhà trong bao lâu.
Điều này không chỉ để ngăn họ không lây nhiễm cho người khác.
Mà còn để họ có thời gian loại bỏ virus và phục hồi hoàn toàn.
Bà cũng lưu ý thêm rằng.
Hiện có nhiều người dân ở Nga nhiễm COVID-19 và không đi khám hay xét nghiệm.
Bản thân số người có kháng thể là không nhiều.
Nhưng trong số đó hầu hết họ là những người trốn tránh sự trợ giúp của y tế.
Trong suốt khoảng thời gian dịch bùng phát.
Những công dân Nga có kết quả xét nghiệm dương tính phải tuân theo các quy định cách ly nghiêm ngặt.
Và bị giám sát thông qua các ứng dụng trên điện thoại di động.